Lời khai của kẻ ôm con gái 5 tuổi ném xuống sông Trường Giang.
Làm việc với cảnh sát, nghi phạm Trần Văn Viên khai nhận khi gọi điện thoại cho vợ thì vợ không nghe máy nên nảy sinh ý định giết con gái.
Ngày 17 tháng 2, Công an tỉnh Quảng Nam đang tiến hành lấy lời khai và dựng lại hiện trường vụ cha ôm con gái 5 tuổi ném xuống sông Trường Giang, xã Tam Hải, huyện Núi Thành, gây rúng động dư luận.
Nghi phạm của vụ án được xác định là Trần Văn Viên, sinh năm 1992, ngụ tại xã Tam Hải.
Tại cơ quan công an, Viên khai nhận do nghi ngờ vợ mình là chị LTTN, sinh năm 1992, đang ngoại tình khi đi làm việc ở tp hcm.
Khoảng 19 h 30 phút ngày 16 tháng 2, anh ta đến nhà mẹ vợ ở cùng thôn để nói chuyện về vụ việc trên.
Lúc này, bé Trần Lê Yến Vi, sinh năm 2017, con gái của Viên cũng đang ở đây.
Trong quá trình nói chuyện, Viên nảy sinh ý định giết con nên đã.
Bồng cháu Vi đến bến phà Tam Hải, ném bé xuống sông.
Sau khi gây án, Viên đi về nhà và nói lời từ biệt mẹ mình rồi đến công an xã trình báo.
Đến nửa đêm qua, khoảng giờ 15 phút ngày 17 tháng 2, sau nhiều giờ nỗ lực tìm kiếm.
Thi thể cháu Vi đã được tìm thấy cách hiện trường xảy ra vụ việc khoảng 50 mét.
Tại cơ quan công an, Viên đã khai nhận động cơ giết con để trả thù vợ vì Viên gọi điện cho chị N.
Nhưng người phụ nữ này không nghe máy.
Hiện công an huyện Núi Thành đang phối hợp với cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Hình ảnh dựng lại hiện trường vụ cha ôm con gái 5 tuổi ném xuống sông.
Sáng ngày 17 tháng 2, các đơn vị nghiệp vụ của Công an tỉnh Quảng Nam đã dựng lại hiện trường vụ cha ôm con gái 5 tuổi ném xuống sông Trường Giang.
Xã Tam Hải, huyện Núi Thành, gây rúng động dư luận.
Liên quan đến vụ án này, khoảng giờ 15 phút cùng ngày, thi thể cháu Trần Lê Vị Yến sinh năm 2017.
Đã được tìm thấy cách nơi nạn nhân bị cha ruột là Trần Văn Viên, sinh năm 1992 tại xã Tam Hải, ném xuống sông khoảng 50 mét.
Khoảng 10 giờ 30 phút sáng nay, các đơn vị nghiệp vụ của Công an tỉnh Quảng Nam đã tiến hành dựng lại hiện trường vụ án.
Rất đông người dân hiếu kỳ tập trung đến để theo dõi.
Như đã đưa tin, khoảng 19 h 30 phút cùng ngày, Viên đến nhà mẹ vợ đón cháu Vi.
Rồi bồng ra bến phà xã Tam Hải, thôn Đông Tuần, nhẫn tâm ném cháu xuống sông.
Thời điểm xảy ra vụ việc khá vắng vẻ nên không có ai ứng cứu cháu bé.
Sau khi ném con, Viên quay về nhà kể lại sự việc cho mẹ mình nghe rồi đến công an xã trình diện.
Sau nhiều giờ nỗ lực tìm kiếm, đến nửa đêm qua, thi thể của cháu Vi đã được tìm thấy.
Qua tìm hiểu từ người thân của đối tượng, được biết nguyên nhân ban đầu được xác định là do Viên cãi nhau với vợ vì ghen tuông.
Mẹ của nghi phạm ném con ruột xuống sông nói gì?
Bà Nguyễn Thị Vân, 50 tuổi, mẹ ruột của nghi phạm Viên buồn rầu nói.
Nó quậy phá có tiếng, mỗi lần say rượu là đập phá hết đồ đạc trong nhà.
Nhưng tôi không ngờ vì ghen tuông mà nó lại nhẫn tâm vứt con mình xuống sông như vậy.
Sáng ngày 17 tháng 2, công an đang có mặt tại nhà bé gái Trần Lê Yến Vi, sinh năm 2015.
Bị cha ruột ném xuống sông Trường Giang để thuyết phục gia đình khám nghiệm pháp y nạn nhân.
Ngồi thất thần như người mất hồn cạnh thi thể của đứa cháu nội xấu số, bị chính con trai ruột của mình ném xuống sông.
Bà Nguyễn Thị Vân, 50 tuổi, trú tại thôn 2, xã Tam Hải.
Huyện Núi Thành, Quảng Nam cho biết, đến bây giờ mà vẫn không tin những gì mình vừa chứng kiến là sự thật.
Theo bà Vân, khoảng 20 giờ tối qua ngày 16 tháng 7, bà đang ở nhà thì thấy con trai mình lủi thủi đi về.
Vừa tới hiên thì Viên nói, tôi vừa ném con tôi xuống sông rồi.
Nghĩ là con mình say rượu nên nói tầm bậy, bà gặng hỏi, mi nói cái chi điên rứa?
Thì Viên khẳng định lại lần nữa, tôi vừa bế con Vi ra ném xuống sông rồi.
Hiểu bản tính ngang tàng của con mình nên bà Vân hoảng hốt chạy ra bờ sông.
Nhờ hàng xóm gần bờ sông check lại camera.
Thì chết lặng khi chứng kiến hình ảnh con trai mình vừa ném cháu nội xuống sông.
Khi bà về nhà thì Viên đã đến Ủy ban Nhân dân xã Tam Hải để đầu thú.
Bà Vân nghẹn ngào, nó quậy phá có tiếng, mỗi lần say rượu là đập phá hết đồ đạc trong nhà.
Nhưng tôi không ngờ vì ghen tuông mà nó lại nhẫn tâm vứt con ruột của mình xuống sông như vậy.
Bà Vân cho biết thêm, Viên là con trai cả của mình, sau Viên còn một em trai và một em gái út.
Bản thân bà cũng ly dị chồng nên một mình tần tảo nuôi bảy con khôn lớn bằng nghề bán quán nhậu.
Dù là con cả trong nhà, nhưng Viên không tu trí làm ăn mà thường xuyên sử dụng chất kích thích và hay đập phá đồ đạc trong nhà. Năm
Năm 2015, Viên kết hôn với chị Lê Thị Tina sinh năm 1992, người cùng thôn.
Tuy nhiên vì ghen tuông, nghĩ vợ ngoại tình nên Viên thường xuyên mắng chửi.
Đánh vợ khiến chị Na phải bỏ vào Sài Gòn để làm công nhân may hơn một năm nay.
Bà Vân nấc từng tiếng, nó làm ngư dân đi đánh cá, mới về nhà được 3 ngày nay.
Dù cục tính nhưng nó vẫn yêu thương con gái lắm, ai ngờ sự việc lại bi thương thế này.
Giờ phận vừa là mẹ, vừa là bà nội, tôi đau như đứt từng khúc ruột.
Có mặt tại nhà bà Vân để lo hậu sự cho cháu nội, ông Lê Hạnh, 63 tuổi, bức xúc nói.
Tối qua ông đang ở nhà cùng vợ thì con rể đi vào, hỏi con bé đâu rồi để bế nó đi.
Thời điểm này, bé Vi còn đang ôm con gấu bông mà cha mới mua tặng hôm qua.
Ông ngoại cháu bé bức xúc, hổ dữ còn không ăn thịt con.
Huống hồ gì thường ngày nó cũng thương con Vi lắm.
Cái tính nó cục xúc, côn đồ thì tôi biết từ lâu rồi.
Nó đánh con gái tôi như cơm bữa nên nó mới bỏ vào Sài Gòn làm ăn đó.
Nó ghen tuông vớ vẩn rồi tự nhiên giết con mình, nó có tội tình gì đâu chứ.
Như đã đưa tin, khoảng 19 h 30 tối ngày 16 tháng 2.
Hai vợ chồng Trần Văn Viên, 30 tuổi, ngụ tại xã Tam Hải đã xảy ra mâu thuẫn cãi nhau vì ghen tuông.
Sau khi cãi nhau qua điện thoại với vợ, Viên nhẫn tâm cõng cô con gái 5 tuổi trên vai.
rồi ném xuống sông Trường Giang.
Gây án xong, Viên đến đồn công an trình báo và bị giữ lại để phục vụ điều tra.
Tiếp nhận vụ việc, chính quyền địa phương và hàng trăm người dân đã tổ chức lực lượng tàu thuyền.
Để tìm kiếm tung tích của bé gái.
Qua trích xuất camera tại khu vực này, cảnh sát đã xác định được vị trí bé gái bị ném xuống sông.
Đến 0 giờ 15 phút dạng sáng ngày 17 tháng 2, thi thể của nạn nhân đã được tìm thấy.
Và hiện đang được bàn giao cho gia đình lo hậu sự.
Vụ việc vẫn đang được cơ quan điều tra công an tiếp tục điều tra và làm rõ.
Tâm sự của bà ngoại cháu bé 5 tuổi bị cha ném xuống sông.
Thời điểm bị cha ruột nhẫn tâm ném xuống sông.
Bé gái 5 tuổi vẫn đang ôm con búp bê mà cha mới mua tặng mình ngày hôm qua.
Sáng ngày 17 tháng 2, người nhà đang tất bật lo tang lễ cho bé gái 5 tuổi.
Bị cha ruột vứt xuống sông Trường Giang vào tối hôm qua ngày 16 tháng 2.
Người thân và hàng xóm vẫn còn đang bàng hoàng về sự việc anh Trần Văn Viên.
Sinh năm 1992, trú tại thôn 2, xã Tam Hải, huyện Núi Thành, Quảng Nam.
Vì ghen tuông với vợ mà nhẫn tâm ném con gái là Trần Lê Vị Yến, sinh năm 2017 xuống sông.
Sáng nay, rất đông người dân tập trung trước nhà bà nội của nạn nhân.
Nơi đang chuẩn bị lo hậu sự cho bé gái để bàn tán về vụ việc.
Trong nhà, người thân của cháu dường như suy sụp hoàn toàn bởi bi kịch vừa ập đến với gia đình.
Trao đổi với phóng viên, bà Lê Thị Lương, 65 tuổi, bà ngoại của cháu V cho biết.
Khoảng 19 giờ tối qua, bé V đang chơi ở nhà với vợ chồng bà.
Thì thấy con rể là nghi phạm Trần Văn Viên qua nhà chơi.
Lúc này, bà đang xem TV thì Viên tiến lại, bế con bé đi.
Bà cứ tưởng là con rể bế cháu bé về nhà nội ở gần đó chơi.
Tuy nhiên, không ngờ đó là lần cuối bà gặp mặt đứa cháu ngoại bé bỏng của mình.
Bà Lương thất thần kể lại.
Thời điểm Viên bế cháu ngoại tôi đi thì bé vẫn đang ôm con búp bê mà cha mới mua tặng mình hôm qua.
Và trên tay còn đang cầm bình sữa.
Tôi cứ tưởng con rể bế cháu đi chơi, ai ngờ nó lại nhẫn tâm giết con ruột của mình như thế.
Cũng theo bà Lương, con rể và con gái của bà sống không hạnh phúc, hòa thuận.
Nên khoảng một năm nay, con gái của bà vào Sài Gòn làm công nhân may.
Còn Viên làm ngư dân đi biển dài hàng ngày.
Từ nhỏ, cháu V đang sống cùng ông bà ngoại và một tay bà chăm sóc nuôi nấng.
Bà Lương khóc nghẹn.
Trời ơi, mới hôm qua nó còn chơi đùa với tôi, còn hôn má tôi nữa.
Mà bây giờ nó đã nằm bất động như vậy.
Kẻ thủ ác chính là cha ruột của nó nữa chứ, trời ơi là trời.
Như đã đưa tin, khoảng 19 h 30 phút tối ngày 16 tháng 2.
Hai, hai vợ chồng ông Trần Văn Viên, 30 tuổi, ngụ tại xã Tam Hải.
Đã xảy ra mâu thuẫn cãi nhau vì ghen tuông.
Sau khi cãi nhau qua điện thoại với vợ.
Viên nhẫn tâm cõng cô con gái 5 tuổi trên vai.
Rồi ném xuống sông Trường Giang, gây án xong.
Viên đến đồn công an trình báo, bị giữ lại để phục vụ điều tra.